Tuần qua, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tới thăm kiểm tra công tác tại Công an xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Và công an xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Khẳng định vai trò quan trọng của lực lượng công an xã biên giới.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Công an xã biên giới cần thường xuyên tự học tự rèn, nâng cao kỹ năng giao tiếp, công tác dân vận.
Chính quyền địa phương tạo điều kiện đảm bảo môi trường làm việc cũng như đời sống cho cán bộ chiến sĩ tại địa bàn.